Khoảng 5 giờ sáng ngày 30 tháng 5, ngư dân thôn Long Thủy, xã An Phú, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Phát hiện có một con cá voi bị thương sạp bờ biển. Cá có chiều dài hơn 5 mét, nặng trên 1 tấn.
Còn gọi là bà Chuông hay có tên chung là ông Năm Hai.
Sau khi có thông tin cá voi giạt vào bờ, nhiều người dân đã ra hỗ trợ đưa cá trở lại biển khơi.
nhưng cá vẫn quay đầu bơi về bờ. Sau đó ngư dân địa phương đã đưa con cá voi này vào lăng ông.
Của thôn Long Thủy chăm sóc trong tình trạng vẫn còn thở thoi thóp.
Theo tập tục của ngư dân Phú Yên, khi nào cá chết mới làm thủ tục chôn cất theo nghi lễ truyền thống.
Theo ngư dân thôn Long Thủy, con cá voi bị giạt vào bờ này là to nhất từ trước đến nay.